Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, 11 hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 đợt 2 đã cơ bản hoàn thành công tác chấm thi, sẵn sàng cho việc công bố kết quả thi vào ngày hôm nay 16 tháng 9 theo đúng kế hoạch.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 được chia làm hai đợt thi. Trong đó kỳ thi đợt 1 diễn ra vào các ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 8 với sự tham gia của
Trăm linh thí sinh. Kỳ thi đợt 2 diễn ra vào các ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 9 với hơn 26.000 thí sinh dự thi.
Toàn bộ quy trình tổ chức kỳ thi ở cả hai đợt thi được thực hiện tương tự nhau. Đề thi do Bộ Giáo dục và Đào tạo xây dựng, công tác thanh tra và giám sát được tăng cường.
Để bảo đảm công bằng cho các thí sinh dự thi ở cả hai đợt, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã điều chỉnh một số mốc thời gian trong lịch triển khai công tác tuyển sinh trình độ đại học và trình độ cao đẳng ngành giáo dục mầm non năm 2000.